Công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc vừa phát hiện một trường hợp trốn trong thùng xe tải nhằm trốn tránh khai báo y tế khi đi qua chốt kiểm soát dịch ở địa bàn giáp danh giữa thôn Đồng Quạ, xã Đạo Trù, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc với xã Ninh Lai, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Người phụ nữ khai tên là Trần Thị Tú, sinh năm 1992, ở xã Ninh Lai, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Tú muốn đi vào địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc nhưng không có phiếu xét nghiệm COVID-19 âm tính theo quy định nên đã trốn trong thùng xe tải do Ôn Cát Trần, sinh năm 1990 ở cùng xã điều khiển nhằm trốn tránh khai báo y tế.
Vụ việc đang được công an huyện Tam Đảo củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.

Gói thuốc lá ngoại. Các đối tượng buôn lậu cho thuốc lá vào ống nước trên.
Bịt hai đầu cột dây thừng vào. Lợi dụng đêm tối, lục bình trên sông che khuất.
Để kéo qua sông giao cho đối tượng phía Việt Nam nhằm hạn chế tối đa việc phát hiện.
Tổ công tác đã thu giữ số thuốc lá ngoại nói trên và đưa về đồn xử lý theo quy định.
Công an huyện Thanh Bình, Đồng Tháp vừa triệu tập Bùi Văn Quý, 39 tuổi.
Ngụ tại ấp Bình Hòa, xã Bình Thành lên làm việc do có hành vi livestream trên Facebook.
Xúc phạm lực lượng tuần tra và kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó vào lúc 21 h ngày 3 tháng 9, Bùi Văn Quy sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Tên Quy Quy Bùi Phát livestream trực tiếp dùng lời lẽ thách thức và xúc phạm lực lượng.
Phòng chống dịch Covid 19 xã Bình Thành.
Một tháng trước đó, Huy đang uống rượu và nói chuyện với hai người ở phía sau vườn xoài.
Thì bị đội tuần tra kiểm soát phòng chống dịch Covid 19 xã Bình Thành phát hiện.
Mời làm việc do vi phạm quy định phòng chống dịch.
Do bức xúc chuyện cũ nên Quy có hành vi trên. Làm việc với cơ quan công an.
Bùi Văn Quy đã thừa nhận hành vi sai phạm của mình, tháo gỡ thông tin và cam kết không tái phạm.
Vụ việc hiện được đội an ninh công an huyện Thanh Bình lập biên bản xử lý theo quy định của pháp luật.